Kính thưa quý vị, quý vị đang theo dõi chuyên mục tạp chí đối ngoại phát sóng trên kênh truyền hình Nhân dân. Ladies and gentlemen, you are watching the Foreign Affairs magazine on Nhân Dân.
Thưa quý vị khán giả, quan hệ Việt Nam Hàn Quốc kể từ khi thiết lập quan hệ ngoại giao song phương ngày 22 tháng 12 năm 1992 đến nay đã đạt được nhiều thành tựu to lớn trên tất cả các lĩnh vực và hiện đang ở trong giai đoạn hết sức tốt đẹp. Ladies and gentlemen, the relations between Vietnam and the
Republic of Korea since the establishment of bilateral diplomatic ties on December 22, 1992, have achieved great achievements in all fields and are now in an extremely good stage. Bên cạnh hợp tác song phương, Việt Nam và Hàn Quốc còn là những đối tác quan trọng có những đóng góp tích cực trong các diễn đàn, khuôn khổ hợp tác đa phương của khu vực và quốc tế.
Và để hiểu rõ hơn các hoạt động song phương giữa Việt Nam và Hàn Quốc, xin mời quý vị và các bạn cùng gặp gỡ ông Trần Trọng Toàn, nguyên đại sứ đặc mệnh toàn quyền Việt Nam tại Hàn Quốc trong tiểu mục Chuyện Việt Nam. Apart from their bilateral cooperation, Vietnam and the Republic of Korea are also important partners with active contributions to regional and international multilateral.
And frameworks. And to better understand the bilateral activities between the two countries, please join us in meeting with Mr. Chang Trong Toan, former Ambassador Extraordinary and Plenipotentiary of Vietnam to the Republic of Korea, in the Vietnam Story section today. Ngay sau tiểu mục Chuyện Việt Nam, tiểu mục Chuyện xa xứ sẽ là câu chuyện của một người dân đang sống và làm việc ở xa Tổ quốc. Following Vietnam Stories, the Far From Home section will bring you the story of an expatriate living and working far away from the motherland.
Như thường lệ, kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay sẽ là tiểu mục Nhắn gửi quê nhà với lời nhắn của những người con ở xa Tổ quốc gửi về cho chương trình của chúng tôi. As usual, the postcard and mail section featuring messages sent from
như thường lệ kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay sẽ là câu chuyện của một người dân đang sống và làm việc ở xa tổ quốc

Đoàn. Đoàn đại biểu Liên bang Nga do Phó Chủ tịch Duma Quốc gia Quốc hội Nga Epifanova Ola Nikolaevna làm trưởng đoàn.
Đoàn Nhật Bản do Tổng thư ký Đảng Dân Chủ Toshihiro Nika làm trưởng đoàn.
Đoàn đại biểu Đại Hàn Dân Quốc do Thủ tướng Lee Na Jeong làm trưởng đoàn.
Tổng thư ký Liên hiệp Công đoàn Thế giới George Mavrikas.
Đoàn Cộng hòa Singapore do Phó Thủ tướng Bộ trưởng Điều phối An ninh Quốc gia Tiêu Chí Hiền làm trưởng đoàn.
Đoàn đại biểu Cộng hòa Mozambique.
Do cựu Tổng thống Armando Emilio Guebuza làm trưởng đoàn.
Trong dịp đến Việt Nam dự lễ quốc tang Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Đoàn đại biểu cấp cao các nước đã diện kiến các nhà lãnh đạo cấp cao của Việt Nam.
Nhằm chia sẻ những mất mát to lớn của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam trên thế giới.
Một số quốc gia đã tổ chức quốc tang tưởng niệm Chủ tịch nước Trần Đại Quang trong hai ngày 26 và 27 tháng 9.
Cùng với đó.
Đại sứ quán Việt Nam tại các nước cũng đã tổ chức lễ viếng và ghi sổ tang tưởng nhớ Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Tại Liên Hợp Quốc, Phái đoàn thường trực Việt Nam tại Liên Hợp Quốc đã tổ chức trọng thể lễ viếng.
và mở sổ tang cố Chủ tịch nước Trần Đại Quang từ ngày 24 đến hết ngày 25 tháng 9 theo giờ địa phương.
Để các cá nhân, tổ chức, cộng đồng người Việt tại New York, đại diện các phái đoàn ngoại giao ở Liên Hợp Quốc.
Chính quyền sở tại có thể tới viếng và ghi sổ tang.
Chiều 23 tháng 9, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp ông George Mavrikos.
Tổng thư ký Liên hiệp Công đoàn Thế giới thăm Việt Nam và tham dự Đại hội Công đoàn Việt Nam lần thứ 12.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc trân trọng cảm ơn.
Lời chia buồn sâu sắc của ngài Tổng thư ký George Mavrikos về việc Chủ tịch nước Trần Đại Quang qua đời.
Đồng thời khẳng định, trong suốt các giai đoạn cách mạng, Đảng, Nhà nước và Chính phủ Việt Nam.
Luôn ủng hộ và tạo điều kiện để Công đoàn Việt Nam là thành viên tích cực.
Có trách nhiệm của Liên hiệp Công đoàn Thế giới.
Thủ tướng mong muốn Liên hiệp Công đoàn Thế giới tiếp tục ủng hộ Công đoàn Việt Nam trong hội nhập.
Phát triển, hoàn thành sứ mệnh đại diện, chăm lo, bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp.
Chính đáng của đoàn viên, người lao động.
Trong hai ngày 25 và 26 tháng 9 tại trụ sở Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Tiếp Chủ tịch Thượng viện Belarus Mikhail Miniakovich, Phó Chủ tịch Duma Quốc gia Nga Olga Efimova.
Và đồng chí Triệu Lạc Tế, Ủy viên Thường vụ Bộ Chính trị, Bí thư Ủy ban Kiểm tra Kỷ luật Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Đang ở Việt Nam tham dự lễ quốc tang Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Tại các buổi tiếp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân thay mặt lãnh đạo và nhân dân Việt Nam.
Trân trọng gửi lời cảm ơn tới các nhà lãnh đạo và nhân dân các nước về lời chia buồn sâu sắc.
Trước sự ra đi của Chủ tịch nước Trần Đại Quang, đồng thời bày tỏ mong muốn.
Tiếp tục đẩy mạnh giao lưu và hợp tác thiết thực, quan tâm làm tốt hơn nữa.
Việc củng cố nền tảng xã hội cho quan hệ giữa Việt Nam và các nước.
Đưa quan hệ Việt Nam và các nước phát triển lên tầm cao mới.
Tại Phủ Chủ tịch sáng 26 tháng 9, quyền Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Tiếp Thủ tướng Hàn Quốc Lee Na Young nhân dịp đến Việt Nam dự lễ quốc tang.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Tại buổi tiếp, quyền Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh thay mặt Đảng.
Nhà nước Việt Nam cảm ơn ngài Tổng thống Moon Jae in và phu nhân đã gửi điện chia buồn.
Về việc Chủ tịch nước Trần Đại Quang từ trần.
Quyền Chủ tịch nước cho rằng việc ngài Thủ tướng Hàn Quốc dẫn đầu đoàn cấp cao.
Chính phủ Hàn Quốc sang Việt Nam viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang cho thấy.
Nhà nước và chính phủ Hàn Quốc đặc biệt coi trọng quan hệ đối tác hợp tác.
Chiến lược Việt Nam Hàn Quốc.
Quyền Chủ tịch nước khẳng định, Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam luôn coi trọng.
Và mong muốn tiếp tục phát triển sâu rộng hơn nữa quan hệ đối tác hợp tác chiến lược.
Với Hàn Quốc trên mọi lĩnh vực, phù hợp với nhận thức chung của lãnh đạo cấp cao.
Hai nước, nhất là tuyên bố chung hướng tới tương lai Việt Nam Hàn Quốc ký năm 2018.
Đáp ứng nguyện vọng của nhân dân hai nước.
Chiều 27 tháng 9 theo giờ New York, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có.
Bài phát biểu quan trọng tại phiên thảo luận cấp cao Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 73.
Chủ đề của phiên thảo luận này là để Liên Hợp Quốc gắn bó với tất cả người dân.
Lãnh đạo toàn cầu và trách nhiệm chung vì các xã hội hòa bình, công bằng và bền vững.
Trong bài phát biểu, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Liên Hợp Quốc đã thực sự trở thành biểu tượng của tinh thần đoàn kết toàn cầu.
Nơi kết tinh các giá trị tiến bộ nhân văn và hiện thực hóa khát vọng vươn lên.
Vì một thế giới hòa bình, thịnh vượng và công bằng.
Thủ tướng cũng thông tin về tình hình phát triển của Việt Nam.
Chủ động hội nhập quốc tế, ký, tham gia và đang đàm phán 16 hiệp định thương mại tự do FTA.
Mở ra quan hệ thương mại tự do với gần 60 quốc gia, các đối tác lớn trên thế giới.
Việt Nam đã ứng cử làm Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2020-2021.
Và cam kết sẽ luôn là thành viên tích cực, có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế và Liên Hợp Quốc.
Quý vị vừa theo dõi những thông tin đáng chú ý trong tuần qua.
Sau đây, tiểu mục Chuyện Việt Nam sẽ là những chia sẻ của ông Trần Trọng Toàn.
Nguyên đại sứ đặc mệnh toàn quyền Việt Nam tại Hàn Quốc.
đại sứ trần trọng toàn thạc sĩ đông pháp
Đại sứ Trần Trọng Toàn, thạc sĩ Đông Phương học của Đại học Tổng hợp Quốc gia Tashkent, Uzbekistan.
Trong suốt quá trình công tác trong ngành ngoại giao, đại sứ đã đảm nhiệm nhiều chức vụ quan trọng.
Phục vụ công tác đối ngoại, ngoại giao tại nhiều quốc gia như công sứ Việt Nam tại Cộng hòa Ấn Độ năm 1992, 1995.
Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Việt Nam tại Malaysia năm 2000, 2003.
Đại sứ, Giám đốc điều hành Ban thư ký quốc tế Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC năm 2000.
Sáu, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Việt Nam tại Hàn Quốc năm 2010 2013.
Đại sứ Trần Trọng Toàn cũng từng là thành viên đoàn đàm phán chính phủ về gia nhập Tổ chức Thương mại Thế giới WTO.
Phó Chủ nhiệm Thường trực Ủy ban Nhà nước về người Việt Nam ở nước ngoài năm.
2007-2010, Phó Chủ tịch Thường trực Hiệp hội Phát triển Văn hóa Doanh nghiệp Việt Nam VNABC và Viện trưởng Viện Văn hóa Kinh doanh IBC giai đoạn 2014-2017.
Cố vấn cao cấp Ban thư ký APEC quốc gia năm APEC.
Việt Nam 2017. Tháng 4 năm 2013, ông vinh dự được Chủ tịch nước phong hàm Đại sứ Việt Nam.
Và trao tặng huân chương lao động hạng nhất năm 2014 cùng nhiều danh hiệu, kỷ niệm chương, bằng khen, giấy khen cao quý khác. Lời đầu tiên xin được chân thành cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân. Vâng, được biết là ông đã có một thời gian khá dài là khoảng gần 4 năm là đại sứ đặc mệnh toàn quyền Việt Nam tại Hàn Quốc.
Vậy thì ông cũng có thể chia sẻ một chút về quãng thời gian hoạt động ngoại giao của mình tại xứ sở Kim Chi ạ.
Trước hết xin chào tất cả các quý vị khán giả của đài truyền hình.
Tôi rất là vinh dự được tham gia chương trình tạp chí đối ngoại của truyền hình Nhân dân.
Tôi sang nhận nhiệm kỳ công tác đại sứ tại Hàn Quốc trong vòng 3 năm 8 tháng, từ tháng 2 năm 2010 cho đến tháng 10 năm 2010.
Và tôi rất là vui là đã được kế tục cái sự nghiệp của các đại sứ tiền nhiệm trước tôi.
đã đóng góp vào sự phát triển của hàn quốc
Phát triển quan hệ tốt đẹp giữa Việt Nam và Hàn Quốc.
Tuy nhiên tôi sang công tác tại Hàn Quốc trong một cái thời điểm hết sức đặc biệt.
Thứ nhất là đấy là năm đầu tiên chúng ta triển khai một chiến lược ngoại giao văn hóa toàn diện.
Gồm có ngoại giao chính trị, ngoại giao kinh tế, ngoại giao văn hóa và công tác đối với người Việt Nam ở nước ngoài.
Đó được coi là bốn trọng tâm, bốn trụ cột của cái văn hóa, cái ngoại giao của Việt Nam.
Đồng thời là đấy cũng là năm đầu tiên chúng ta triển khai cái quan hệ gọi là đối tác chiến lược với Hàn Quốc mà được ký từ năm 2009.
Thế thì nhiệm vụ của đại sứ là phải trực tiếp làm và cũng đồng thời lãnh đạo và chỉ đạo toàn bộ cán bộ cơ quan đại diện để thực hiện tốt cái nhiệm vụ đó.
Và cụ thể là trong 4 năm đó thì đã đạt được rất nhiều cái thành quả ở trong cái sự phát triển quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Hàn Quốc trong tất cả mọi lĩnh vực.
Cũng có một điều nữa mà tôi cũng rất đáng nhớ là tôi là người đã thành lập ra hội người Việt Nam tại Hàn Quốc vào ngày 22 tháng 12 năm 2000.
Tức là kỷ niệm 18 năm sau khi Việt Nam Hàn Quốc thiết lập quan hệ.
Và đưa hai dòng họ Lý trở về Việt Nam để dự kỷ niệm 1.000 năm Thăng Long do Lý Thái Tổ đã định đô.
Thế và cũng phải nói một điều rằng là tôi đã đi công tác ở rất nhiều nơi.
Nhưng có lẽ chưa ở địa bàn nào mà tôi cảm thấy có sự gần gũi về văn hóa, về lịch sử, về tính cách con người, về nếp sống, về truyền thống gia đình như là ở Hàn Quốc.
Vâng, khi mà nhắc tới nguyên đại sứ thì tôi được nghe rất nhiều người nói về ông là một người hết sức yêu đất nước Hàn Quốc.
Hiểu về truyền thống, lịch sử văn hóa, thậm chí là phong tục tập quán đất nước và con người Hàn Quốc.
Vậy thì điều gì đã khiến cho một người Việt Nam lại có thể yêu mến một đất nước Hàn Quốc đến như vậy?
Có lẽ là trước hết xuất phát từ cái yêu cầu của công việc.
Bởi vì chúng tôi lúc đó là đẩy mạnh cái thực hiện gọi là chiến lược ngoại giao văn hóa của Việt Nam.
Ngoại giao văn hóa là gì?
Đấy là một hình thức hay là một lĩnh vực ngoại giao mà sử dụng những cái công cụ văn hóa.
Để mà thiết lập, duy trì và phát triển quan hệ với các nước nhằm mục tiêu là hòa bình, phát triển và nâng cao vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Cái thứ hai là nếu như mình hiểu được một cách sâu sắc thì mình sẽ tạo được cái sự gần gũi, sự thân thiết đối với chính quyền và nhân dân của nước sở tại.
Mà qua đó để mà thúc đẩy cái sự hiểu biết lẫn nhau, sự tôn trọng lẫn nhau và hợp tác cùng có lợi.
Và cũng có một điều nữa là đấy là cái ý thích cá nhân của mình.
Bởi vì tôi thì đã qua rất nhiều cái lĩnh vực chính trị, kinh tế.
Văn hóa.
Thế và thực sự ra văn hóa là một cái niềm yêu thích.
Bởi vì Bác Hồ cũng đã nói là văn hóa soi đường cho quốc dân đi.
Trong cái quan hệ quốc tế đôi khi chưa đi được bằng những cái lĩnh vực khác thì đi bằng văn hóa đầu tiên là đã là rất tốt và rất hiệu quả.
Thế thì mình học tập văn hóa của người ta, nghiên cứu văn hóa của người ta và tiếp thu cái tinh hoa văn hóa của người ta.
Thí dụ tinh hoa về quản lý xã hội, tinh hoa về giáo dục đào tạo, tinh hoa về khoa học công nghệ.
Hay là kể cả cái phong trào xây dựng nông thôn mới chẳng hạn.
Ở bên Hàn Quốc thì người ta đã xây dựng từ những năm 70, 80 gọi là Saemaul Undong.
Tức là một cuộc vận động xây dựng nông thôn mới mà bây giờ chúng ta đang đẩy rất là mạnh.
Thế thì tất cả những cái đó làm cho mình tự nhiên mình có một cái hào hứng để nghiên cứu những cái văn hóa, lịch sử và phong tục tập quán của nước bạn.
Vậy thì không biết là khi mà trở về Việt Nam thì điều gì mà ông nhớ nhất về đất nước Hàn Quốc?
Có lẽ là về Hàn Quốc thì cái điều đáng nhớ.
Và cũng điều mà thế giới cũng khâm phục tự hào. Đấy cái là người ta gọi là kỳ tích sông Hàn.
Kỳ tích sông Hàn là người Hàn Quốc đã làm ra cả một cái kỳ tích phát triển kinh tế của nước mình.
Chúng ta nhớ là những năm 60, 70 thì Hàn Quốc là một nước nghèo lắm, một nước nông nghiệp lạc hậu.
Thế và bây giờ thì thu nhập của người ta đã là khoảng trên 30.000 đô la Mỹ rồi.
Tức là cái điều mà các nước phương Tây phải làm mất 300 năm đến 400 năm thì Hàn Quốc chỉ làm trong vòng 30 năm.
Đấy là một cái kỳ tích, tức là thực hiện công nghiệp hóa chỉ có trong vòng.
Cái thứ hai là cũng là một trong những cái điểm nhấn của cái kỳ tích sông Hàn đấy là cái làn sóng văn hóa Hàn Quốc được truyền bá ra nước ngoài.
Thì chúng ta cũng rất ngạc nhiên là một cái nước Hàn Quốc như vậy, với cái nền văn hóa như vậy.
Nhưng người ta đã làm được cả một cái làn sóng văn hóa, người ta gọi là hàn lưu đấy.
Bắt đầu bằng những bộ phim truyền hình dài tập vào những năm 93.
Thế rồi sau này có những cái bộ phim khác như là Anh em nhà bác sĩ này.
Thế rồi thì bộ phim như là Bản tình ca mùa đông này.
Rất nhiều những cái bộ phim đó.
Mà kể cả những bộ phim dã sử mà chúng ta đều biết rất nổi tiếng ở Việt Nam.
Và một cái điều quan trọng nữa là bên cạnh cái phim truyền hình thì có nhạc pop, K-pop của Hàn Quốc.
Với những cái danh ca rất là nổi tiếng, đặc biệt là qua những cái phim ảnh, qua những cái truyền hình đấy.
Thì người ta lại yêu quý cái văn hóa Hàn Quốc.
Và Hàn Quốc lại có điều kiện để mà đưa các văn hóa khác như là thời trang, như là mỹ phẩm, như là thực phẩm.
Thế tất cả những cái đó thì làm cho cái văn hóa của Hàn Quốc nó được lan tỏa ra thế giới.
Và đấy là một thành công của họ.
Có lẽ là trong cái thời gian ở đấy tôi thấy cái điều ấy là cái điều đáng nhớ nhất.
Và đấy là nó làm cái như là một cái hình mẫu để cho chúng ta có thể học tập.
Bởi vì văn hóa Việt Nam cũng rất là phong phú, lịch sử Việt Nam cũng rất là hào hùng.
Đó là nói tổng thể về đất nước Hàn Quốc.
Thế nhưng nếu chúng ta đi sâu hơn một chút về con người Hàn Quốc.
Thì không biết là trong quá trình đảm nhiệm nhiệm vụ của mình là đại sứ.
Thì ông có những cái kỷ niệm đặc biệt nào đối với con người Hàn Quốc không ạ?
Con người Hàn Quốc thì phải nói là họ có một cái tinh thần làm việc rất quyết liệt.
Ở Hàn Quốc nó có một cái văn hóa gọi là Bali Bali, tức là nhanh lên, nhanh lên.
Tất cả mọi thứ đều rất nhanh và rất hiệu quả.
Làm cái gì cũng muốn cho làm cho tốt nhất, làm cho nhanh nhất, làm cho hiệu quả nhất.
Cái đó có lẽ nó xuất phát từ một cái điều kiện kinh tế là ngày xưa ở một nước nghèo nàn lạc hậu.
Cơm không đủ mà ăn, áo không đủ mặc.
Cho nên tất cả mọi thứ phải làm quyết liệt.
Đáng nhớ ở Hàn Quốc nữa.
Thì đấy là tuyên truyền vận động để cho hai cái di sản của Việt Nam và Hàn Quốc.
Đấy là Vịnh Hạ Long của Việt Nam.
Và đảo Jeju của Hàn Quốc được đưa vào danh sách của 7 kỳ quan thiên nhiên mới của thế giới.
Do cái tổ chức New Open World người ta bắt đầu phát động từ năm 2007.
kéo dài năm năm cho đến hai nghìn mười bảy
Đấy, tôi nghĩ đấy là một kinh nghiệm sâu sắc nhất và nó nói lên cái hiệu quả của công tác ngoại giao.
Cũng như là cái sự phối hợp kết hợp hợp tác giữa hai nước.
Trong 5 năm đó thì có 441 cái danh thắng đã đưa vào cái danh sách cạnh tranh từ 220 nước.
Nhưng cho đến 2011 thì Hạ Long đứng thứ 10, đảo Jeju đứng thứ 15.
Lúc ấy tôi đã mở một cái cuộc vận động, tôi đi tuyên truyền ở Hàn Quốc về Vịnh Hạ Long và về đảo Jeju.
Tôi đã sáng tác những bài thơ về đảo Jeju.
Và trích dẫn những cái bài thơ của người Hàn Quốc viết về Hạ Long.
Sau đó thì tôi đi tổ chức những cái cuộc vận động và nói chuyện ở rất là nhiều nơi.
Vận động người Việt Nam, tất cả những người Việt Nam ở Hàn Quốc bỏ phiếu cho Vịnh Hạ Long.
Thì đồng thời bỏ phiếu cho Đảng Dân Chủ.
vận động tất cả những người hàn quốc đã bỏ phiếu cho đảo je nhung thì cũng đồng thời bỏ phiếu cho việt nam
Và rất ngạc nhiên là.
Chỉ 2 tháng sau thôi, là đến tháng 11 năm 2011.
Thì cả Jeju và cả Hạ Long đều được vào cái danh sách 7 kỳ quan thiên nhiên mới của thế giới.
Nó vượt lên tất cả 441 danh thắng của các nước khác.
Đấy là một cái kỷ niệm rất là vui.
Và nó nói lên cái sự hợp tác, sự tin cậy giữa hai bên.
Vâng, quả là một kỷ niệm khó quên ạ.
Là một người có một quãng thời gian là 4 năm gắn bó với đất nước Hàn Quốc.
Và đã từng trực tiếp tham gia vào các hoạt động thúc đẩy song phương giữa hai quốc gia.
Vậy thì theo ông, những kết quả nổi bật trong quan hệ hợp tác giữa hai quốc gia trong thời gian vừa qua là gì? Tôi nghĩ rằng là chúng ta đã có những cái kết quả rất là toàn diện trong việc phát triển quan hệ giữa Việt Nam Hàn Quốc với tư cách là đối tác hợp tác chiến lược. Trước hết là về cái chính trị thì cái quan hệ chính trị hai bên là quan hệ chính trị rất tin cậy. Chúng ta đã trao đổi rất nhiều đoàn cấp cao để tạo sự hiểu biết, tăng cường cái hợp tác giữa hai bên. Ngoài ra thì về hợp tác kinh tế thì rất là vui, bởi vì là hiện nay Hàn Quốc trong rất
Nhiều năm qua đã là đối tác kinh tế hàng đầu của Việt Nam.
Là nhà đầu tư lớn nhất vào Việt Nam.
Về thương mại thì Việt Nam bây giờ trở thành đối tác thương mại quan trọng.
Hàn Quốc trở thành đối tác thương mại lớn thứ hai của Việt Nam chỉ sau Trung Quốc thôi.
Và cái thương mại thì năm 2013, lúc đấy chúng ta lãnh đạo hai bên đặt ra mục tiêu là 70 tỷ.
phấn đấu cho đến năm hai nghìn hai mươi
Nhưng đến năm ngoái đã đạt được 60 tỷ rồi.
Và tháng 11 năm ngoái thì Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Tổng thống Moon Jae-in.
Đã đưa ra mục tiêu mới là đến năm.
2020, hai nước phấn đấu đạt được 100 tỷ đô la Mỹ.
Đây là một con số rất khổng lồ.
Và nó nói lên cái quan hệ hợp tác giữa hai bên chặt chẽ như thế nào.
Trong ngoài cái quan hệ chính trị và kinh tế thì có cái quan hệ nhân dân.
Quan hệ nhân dân rất là sôi nổi.
Ví dụ năm 2017 là có 2 triệu khách du lịch Hàn Quốc vào thăm Việt Nam.
Và có 700.000 khách du lịch của Việt Nam sang thăm Hàn Quốc.
Thì chỉ sơ qua ba cái đó thôi, nó thấy cả một cái quan hệ của Việt Nam với Hàn Quốc.
Nó thực sự gần gũi với tư cách là đối tác hợp tác chiến lược.
Hiện nay thì Việt Nam là một đối tác trọng tâm của Hàn Quốc trong chính sách hướng Nam.
Vậy thì theo ông, yếu tố nào khiến cho Việt Nam có được vị thế này?
Tôi nghĩ cái quan trọng nhất là cái sự hiểu biết và tin cậy lẫn nhau về mặt chính trị.
Bởi vì giữa hai nước thì đã có một cái sự hiểu biết về mặt chính trị.
Tôn trọng lẫn nhau, luôn luôn ủng hộ những cái lợi ích của nhau.
Có thể nói là Hàn Quốc và Việt Nam bây giờ trở thành hai đối tác.
Có sự tin cậy chính trị rất lớn vì nó có rất nhiều cái điểm tương đồng.
Cái thứ hai.
Là cái vị trí địa chính trị và địa chiến lược, địa kinh tế của Việt Nam.
Việt Nam nằm ở một khu vực rất quan trọng.
Ở trung tâm khu vực Đông Nam Á này.
Nó là đường kết nối giữa Ấn Độ Dương và Thái Bình Dương.
Và Việt Nam là cái cầu nối để Hàn Quốc có thể làm việc với ASEAN.
Và đi vào cái khu vực này.
Đấy là một cái rất là quan trọng.
Vị trí địa lý chiến lược rất quan trọng.
Mà chính cái vị trí của Việt Nam nó quan trọng từ xưa đến giờ.
Cho nên tất cả các nước lớn đều muốn làm ăn với Việt Nam.
Và cũng có một cái điều kiện nữa là.
Cái điểm tương đồng về lịch sử văn hóa.
Hàn Quốc luôn luôn thấy rằng là chúng ta có điểm tương đồng.
Đặc biệt kể cả với lợi ích quốc gia.
Ủng hộ lẫn nhau trên trường quốc tế.
Chúng ta ủng hộ Hàn Quốc là hòa bình.
Ổn định và phát triển trên bán đảo Triều Tiên.
Chúng ta ủng hộ phi hạt nhân hóa trên bán đảo Triều Tiên.
Để tạo ra một cuộc sống hòa bình, an ninh, an toàn cho nhân dân.
Ở cả bán đảo Triều Tiên, tức là cả Bắc và Nam Triều Tiên.
Còn Hàn Quốc họ ủng hộ chúng ta về cái tự do, an toàn, an ninh.
Hàng hải và hàng không ở Biển Đông.
Giải quyết mọi vấn đề tranh chấp thông qua luật pháp quốc tế.
Mà đặc biệt là cái luật biển UNCLOS năm 1980.
Còn một cái nhân tố quan trọng nữa.
Việt Nam với tư cách là một nền kinh tế đang phát triển.
Và hội nhập quốc tế rất sâu sắc.
Thì Việt Nam rất được Hàn Quốc chú trọng.
Và muốn biến đây trở thành một cái cơ sở sản xuất.
Và xuất khẩu hàng hóa ra ASEAN.
Ra châu Âu và sang châu Mỹ.
Thì trong tất cả mọi cái lĩnh vực đó.
Thì quan hệ Việt Nam Hàn Quốc phát triển rất tốt.
Cho nên Hàn Quốc luôn luôn coi Việt Nam là một cái trọng tâm.
Ở trong chính sách hướng Nam mới của họ.
Xin cảm ơn những chia sẻ của nguyên đại sứ.
Thưa ông, tham dự chương trình của chúng ta ngày hôm nay.
Thì còn có các bạn sinh viên đến từ rất là nhiều trường đại học khác nhau.
Trên địa bàn thủ đô Hà Nội.
Và chắc hẳn là bây giờ thì các bạn sinh viên.
Đang rất là muốn đặt câu hỏi.
Không biết là nguyên đại sứ đã sẵn sàng chưa ạ?
Dạ vâng, xin mời.
Xin mời em.
Cháu chào bác, cháu là Nguyễn Thị Hà.
Hiện tại là sinh viên trường Đại học Thủ đô Hà Nội ạ.
Cháu có câu hỏi dành cho bác là.
Hàn Quốc đang là một địa điểm du lịch.
Được nhiều người Việt Nam lựa chọn.
Vậy thì bác có thể chia sẻ và gợi ý một số địa điểm.
Cũng như là cần phải chuẩn bị những gì.
Để đến đất nước này được không ạ?
Hàn Quốc thì lâu nay đã trở thành một đất nước.
Mà tất cả các nước khác đều rất là muốn đến du lịch.
Họ cũng tạo những điều kiện rất là thuận lợi.
Thí dụ như là đến thăm đảo Jeju chẳng hạn.
Thì không cần phải visa.
Thế và ở Hàn Quốc phải có.
Nói là có rất nhiều địa điểm.
Để chúng ta có thể đi tham quan du lịch ở bên đấy.
Hàn Quốc người ta đã rất dày công.
Để bảo tồn tất cả các di sản.
Và có những cái di sản cách đây hàng trăm năm rồi.
Nhưng mà chúng ta vẫn thấy nó như là mới.
Thế thì các bạn có thể đến thăm Seoul.
Seoul thì có cái cung điện của thành phố.
Rất đẹp mà ở chỗ mà người ta gọi là.
Quảng trường Quang Hoa Môn ấy.
Đặc biệt là ở đảo Jeju nữa.
Đảo Jeju là một cái đảo mà.
Ngày xưa cách đây 1 triệu năm.
Nó hình thành từ nham thạch của núi lửa.
Và trước đây thì đó là cái nơi để đầy các tù nhân.
Ở trong đất liền ra đó.
Nhưng sau này nó biến thành một cái nơi phát triển.
Và người dân Hàn Quốc đến đấy ở rất nhiều.
Đặc biệt bây giờ nó trở thành cái nơi du lịch.
Ở đấy có ba cái đặc điểm quan trọng.
Một là gió rất mạnh.
Thứ hai là vách đá đen dựng đứng trên trời.
Và thứ ba là những người phụ nữ rất khỏe mạnh.
Những người phụ nữ là lao động chính.
Lặn xuống biển để mà đánh bắt cá.
Còn ở trên bờ biển thì họ dựng rất nhiều cái tượng.
Những người phụ nữ ngày xưa gọi là hải nữ.
Haenyeo, tiếng Hàn là Haenyeo.
Là đang đánh bắt cá như thế nào.
Còn ngoài ra thì còn nhiều điểm khác nữa.
Về đảo Jeju thì tôi có nhiều kỷ niệm lắm.
Như tôi đã nói.
Tôi có hai bài thơ về đảo Jeju.
Mà rất là ấn tượng.
Đến lúc sau khi mà đảo Jeju.
Được công nhận là hai trong bảy kỳ quan thiên nhiên.
Của thế giới thì ông U Cân Min.
Lúc đấy là thống đốc đảo Jeju đã xin tôi.
Cái bài thơ đó về phóng to lên.
Và treo ở trong phòng thống đốc.
Đấy là một cái niềm tự hào.
Nếu mà có thời gian tôi sẽ đọc cho các bạn nghe.
Bài thơ đó.
Nghe tiếng gió réo ngoài khung cửa.
Chợt nhớ ra mình đang ở Tế Châu.
Bừng tỉnh giấc thấy bình minh rạng rỡ. Bầu.
Trời cao tím biếc một màu.
Giữa tiếng gió và dập dồn sóng vỗ.
Đàn hải âu bay lượn phía trời xa.
Vách đá đen giấu một thời núi lửa.
Trên nham thạch khô cằn.
Vươn nở những chùm hoa.
Phụ nữ xóm chài xưa.
Kiếm ăn trong lòng biển.
Và dựng nhà giữa bão táp nắng thiêu.
Những gian khó năm xưa đã đi vào dĩ vãng.
Đảo Đá Gió bây giờ.
Đã thành đạo tình yêu.
Và nghìn năm sau gió vẫn không ngừng thổi.
Mây trắng vẫn bay vội vã lưng trời.
Sóng vẫn xô bọt trắng.
Ghềnh đá.
Trên nham thạch khô cằn.
Cuộc sống vẫn xanh tươi.
Vâng, một tràng pháo tay dành cho một bài thơ hết sức tuyệt vời ạ.
Xin cảm ơn những chia sẻ của nguyên đại sứ.
Và một lần nữa cũng cảm ơn ông đã dành thời gian.
Cho truyền hình nhân dân.
Quý vị vừa theo dõi tiểu mục.
Chuyện Việt Nam.
Tiếp theo chương trình, xin mời quý khán giả.
Cùng đến với tiểu mục Chuyện xa xứ.
Qua câu chuyện của một người dân Việt Nam.
Đang sinh sống và làm việc ở xa Tổ quốc.

Story section. Up next.
cùng đến với tiểu mục chuyện xa xứ
Home section with a story from a Vietnamese.

From the motherland.
Một ngày bình thường của chị Lê Hà.
Chủ tiệm La Maison de Bánh Mì.
Nằm trên phố chính.
ngay trung tâm thành phố montreal ontario canada
Ngay trung tâm thành phố Montreal, Ontario, Canada.
Ngày nào cũng vậy.
Chị Hà luôn tự tay lựa chọn những nguyên liệu chuẩn nhất.
Và cũng đứng phụ bếp với các nhân viên.
Là một người con gốc Việt.
Yêu hương vị bánh mì Sài Gòn xưa.
Ước mơ từ nhỏ của chị.
Là mở được một cửa hàng bánh mì.
Do chính mình làm chủ.
Thế nhưng chỉ đến khi định cư tại Canada.
Ước mơ ngày nào của chị.
Mới trở thành hiện thực.
Cũng thích ăn bánh mì từ nhỏ.
Từ bé lúc ở Việt Nam.
Cũng thích đi ăn bánh mì.
Nên cái mộng của mình sẽ muốn.
Là một tiệm bánh mì Việt Nam.
Để cho người Tây.
Nó thích ăn đồ Việt Nam.
Bánh mì của mình.
Ai ăn cũng khen.
Nói bánh mì của mình là excellent.
Tức là very good.
Đam mê với các hương vị truyền thống.
Chị Lê Hà luôn mong muốn được giới thiệu.
Một món ăn nguyên bản của người Việt.
Tới thành phố mà chị sinh sống và gắn bó.
Ngoài đảm bảo về chất lượng đồ ăn.
Chị Hà cũng chủ trương xây dựng.
Bộ nhận diện thương hiệu một cách chuyên nghiệp.
Hiện nay tại La Maison de Bánh Mì.
Có 9 loại bánh mì.
Mang đậm nét hương vị của Việt Nam.
Như bánh mì thịt nướng, thịt viên.
Bánh mì xúc xích, bò nướng.
Bánh mì nem Việt.
Và bánh mì chay.
Đang được bày bán hàng ngày.
Có lẽ cũng nhờ vậy mà La Maison de Bánh Mì.
Đã trở thành một trong những tiệm đồ ăn nhanh.
Được thực khách xa gần.
Ưa chuộng tại thành phố.
Du lịch lớn nhất Bắc Mỹ này.
Bánh mì vốn là một món ăn quen thuộc.
Dân dã của người dân Việt Nam.
Và cũng là một món ăn phổ biến.
Mỗi ngày đối với cộng đồng người dân.
Các nước châu Âu.
Thế nên để có được những chiếc bánh mì.
Mang đậm nét truyền thống của Việt Nam.
Với những hương vị khác lạ, hấp dẫn.
Không phải là điều dễ dàng.
Và với niềm đam mê.
Tình yêu của những người dân ở xa Tổ quốc.
Như chị Hà.
Thì hương vị truyền thống.
Cùng những nét ẩm thực đặc sắc của Việt Nam.
Đã, đang và sẽ.
Ngày càng vươn xa.
Đến với bạn bè khắp nơi trên thế giới.
Vừa rồi là câu chuyện của một người con.
Đang sinh sống và làm việc ở xa Tổ quốc.
Ngay sau đây, tiểu mục Nhắn gửi quê nhà.
Sẽ là lời nhắn gửi.
Của những người con ở xa Tổ quốc gửi về cho chương trình. That was the story of an expatriate living and working far from home. Following will be the postcard and mail section with messages sent from overseas Vietnamese.
Bạn Nguyễn Phi Long, một du học sinh Việt Nam.
Tại Hamburg, Cộng hòa Liên bang Đức.
Nhắn gửi về chương trình.
Hamburg là thành phố thứ hai ở Đức.
Sau thủ đô Berlin.
Là hải cảng lớn thứ hai châu Âu.
Sau Rotterdam ở Hà Lan.
Ở đây có nhiều siêu thị.
Cửa hàng thực phẩm châu.
và việt nam

khi đến đây
Mình vẫn có thể thưởng thức được hương vị quê nhà.
Từ Học viện Công nghệ Ấn Độ Delhi.
Một du học sinh Việt Nam chia sẻ.
Giáo dục Ấn Độ có một ưu điểm lớn.
Mà đến nay còn ít người được biết.
Đó là họ chủ động tiếp nhận.
Những điểm tốt của nền giáo dục Anh Quốc.
Ưu điểm nổi bật của du học tại Ấn Độ.
Là chi phí rẻ.
Các ngành du học sinh Việt Nam.
Có thể đăng ký học là công.
Thông tin, hạt nhân và điện hạt nhân.
Công nghệ sinh học, công nghệ vật liệu mới.
Thưa quý vị.
Chương trình tạp chí đối ngoại tuần này của Truyền hình Nhân dân.
Cũng xin được tạm dừng tại đây. Ladies and gentlemen, that is the end of today's show.
Chúng tôi rất mong nhận được.
Những góp ý và trao đổi của quý vị khán giả.
Cũng như là những lời nhắn nhủ.
Cho những người ở xa.
Thông qua địa chỉ Facebook.
Truyền hình Nhân dân.
We are looking forward to receiving.
Your feedback and comments.

Via our Facebook page.
Truyền hình Nhân dân.
Hoặc địa chỉ email.
gmail com Or via our email address.
trong các chương trình tiếp theo
vào các chương trình tiếp theo

trong các chương trình tiếp theo